Thưa quý vị, tổ chức đánh bạc, cá cược hay tham gia đánh bạc, cá cược bằng tiền đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Dù nó được tổ chức dưới hình thức đời thực hay dùng công nghệ và mạng viễn thông, mạng internet để tổ chức.
Tuy nhiên thì hiện nay nhiều người dân phần vì chưa hiểu luật, phần vì bị các đối tượng xấu dụ lừa dưới nhiều hình thức.
Đã vô tình tham gia các đường dây đánh bạc trực tuyến qua mạng internet.
Đã khiến không ít những người tiền mất mà còn dính tội khi mà cơ quan công an đấu tranh và triệt xóa.
Hàng chục trang web, link quảng cáo các app đánh bạc, người chơi chỉ cần tải về và truy cập.
Có đủ cách chơi từ liêng, trương tiến lên.
Người chơi được dụ lừa bằng cách chuyển tiền qua tài khoản.
Ứng với 1.000 điểm. Mỗi ván chơi nhà cái trích 10%.
Nếu dừng chơi, số điểm sẽ được quy ra tiền và tất toán vào số tài khoản đã được đăng ký trước đó.
Người có hành vi mua số lô số đề sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính từ 200.000 đến 500.000 đồng.
Người ghi số lô, số đề cũng sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Đối với các hành vi khác như đánh bài, đá gà bị phạt từ 1 triệu đến 2 triệu đồng.
Điều 321 Bộ luật Hình sự năm 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2017 cũng quy định.
Nếu đánh bạc trái phép dưới các hình thức mà số tiền dùng để đánh bạc từ 5 triệu đồng trở lên hoặc dưới 5 triệu đồng.
Nhưng đã bị xử phạt hành chính.
Thì hành vi này hoặc hành vi được quy định tại.
Điều 322 Bộ luật này hoặc đã bị kết án về tội này chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm tù.
Nếu như trước đây, các đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đơn giản.
Như đánh bài, đánh số lô, số đề bằng cách ghi, nộp phơi trực tiếp, bằng giấy tờ.
Hoặc tham gia đá gà trực tiếp với nhau.
Nay, do sự phát triển của khoa học công nghệ, các đối tượng lợi dụng để hoạt động.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Thể hiện dưới các hành vi như chơi game bắn cá, đổi điểm thành tiền.
Chơi game bài đổi thẻ cào, mua bán đồ vật ảo trong game bằng tiền cụ thể.
Hoặc các hình thức đánh bạc khác xuất hiện ngày càng nhiều.
Các đối tượng truy cập vào các trang web quốc tế, đăng ký tài khoản.
Sau khi đăng ký xong thì họ tìm các đại lý trong nước để tham gia.
Từ các đại lý này, họ tìm các con bạc để chơi.
Nhưng tỷ lệ cược kèo đều do nhà cái quy định.
Hết sức nâng cao cảnh giác với các tin bài quảng cáo.
Các lời mời tham gia đánh bạc ăn tiền qua mạng.
Vì đó chính là một cái bẫy mà nhiều người phải chua xót lãnh nhận hậu quả.
Vì thiếu hiểu biết và lòng tham của mình.
Chúng ta đã đấu tranh phòng chống loại tội phạm trên không gian mạng.
Một cách rất tích cực và đã đưa lại những hiệu quả rất là cao.
Tuy nhiên thì với sự phát triển của khoa học công nghệ như vậy.
Thì dù chúng ta có triệt phá các trang web nhất định.
Những tài khoản trên mạng xã hội nhất định.
Đã có hành vi.
Vi phạm pháp luật thì kể cả xử lý các đối tượng này đi chăng nữa.
Thì cũng vẫn không thể làm triệt để chấm dứt được tình trạng.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như là tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua.
Chính vì vậy mà điều cần nhất ở đây.
Đó chính là sự tự giác cũng như là cảnh giác từ phía người dân.
Đã có hàng trăm đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác cũng đã phát hiện hàng nghìn người tham gia.
Và những người này sẽ phải đối diện với nhiều hình phạt.
Từ xử phạt hành chính cho đến hình sự.
Tùy theo số tiền tham gia cá cược và số lần vi phạm.
Thời gian tới, lực lượng công an sẽ đẩy mạnh.
Các biện pháp đấu tranh với các đối tượng tổ chức cờ bạc.
Mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp.
Vậy nên mọi người dân cần cảnh giác trước các lời dụ lừa.
Và tuyệt đối không tham gia đánh bạc dưới mọi hình thức.
Và cảnh giác trước các lời mời tham gia nộp tiền.
Để tham gia các trò chơi trên mạng internet.